Mưa lớn liên tục khiến cho nước lũ dâng cao rất nhanh, nhấn chìm hàng nghìn nhà dân ở khu vực vùng trũng như là Hải Lăng, Triệu Phong, thành phố Đông Hà của tỉnh Quảng Trị.
Nhiều nơi nước lũ dâng cao từ 4 đến 5 mét, ngập đến tận tầng 2 của nhiều nhà.
Nhiều hộ dân không kịp trở tay, phải cố thủ trong nhà để chờ lực lượng chức năng đến ứng cứu.
Tỉnh Quảng Trị đang dốc toàn lực để sơ tán người dân trong trận lũ lịch sử này.
Sau khi mưa lũ trên các sông có xuống nhưng rất chậm, thì từ đêm ngày 8 tháng 10.
Ở Quảng Trị, mưa to và kéo dài tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Cộng với nước lớn từ thượng nguồn đổ về đã làm cho gần 18 ngôi nhà bị ngập lụt.
Trước tình hình đó, từ sáng ngày 9 tháng 10, tỉnh đã điều động trên 30 chiếc cano cùng với lực lượng cứu hộ và các đoàn công tác của tỉnh.
Đã có mặt tại những nơi bị ngập nặng và vùng sung yếu, có nguy cơ mất an toàn cao, chỉ đạo các lực lượng sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Năm nay em thấy lụt năm nay cũng là lớn đó. Gì chứ 30 hộ đó. Nhưng cái đấy hơn là tôi không không trúng là thấy một lớn mà còn lớn hơn, khả năng còn lớn nhiều hơn nữa. Mong bên cứu trợ, bên hỗ trợ là giúp đỡ cho những người thấp lụt. 660.
Hiện nay chúng tôi đã cử lực lượng dân quân cơ động của các phường tham gia di dời nhân dân và trực để sẵn sàng ứng cứu các tình huống.
Đồng thời, mỗi phường chúng tôi cử 4 đồng chí cán bộ của Ban Chỉ huy Quân sự thành phố về để cùng tham gia với phường.
Sẵn sàng xử lý các tình huống theo yêu cầu của địa phương.
Tại hai huyện vùng trũng Hải Lăng và Triệu Phong, mặc dù chính quyền địa phương và các lực lượng cứu hộ đã đưa được hàng trăm hộ gia đình ở vùng bị ngập lũ nặng lên vùng cao.
Nhưng vẫn còn nhiều hộ bị mắc kẹt trong lũ.
Chính quyền và lực lượng chức năng đang khẩn trương huy động tổng lực để ứng cứu người dân cũng như tiếp tế lương thực cho những người đang còn bị mắc kẹt.